Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự án luật bảo vệ bí mật nhà nước.
Đây là dự án luật dự kiến sẽ được Quốc hội xem xét thông qua tại kỳ họp.
Thảo luận tại hội trường, các đại biểu thống nhất cao cần thiết phải sớm ban hành văn bản luật này.
Nhất là trong điều kiện nước ta trong giai đoạn hiện nay.
Các đại biểu cũng đề nghị cần nghiên cứu quy định cụ thể hơn về trách nhiệm của các cơ quan tổ chức cá nhân trực tiếp quản lý.
Sử dụng, tiếp cận bí mật nhà nước để quản lý chặt chẽ, hạn chế việc bị lộ, bị mất bí mật nhà nước trong quá trình quản lý sử dụng bí mật nhà nước.
Quy định về tiêu chuẩn đối với người làm công tác liên quan trực tiếp đến bí mật nhà nước.
Quá trình xây dựng quy hoạch phải lấy ý kiến rộng rãi thì làm sao có thể thực hiện quy trình bảo mật như trong dự thảo luật.
Tôi đề nghị là không quy định thông tin về quá trình xây dựng quy hoạch cấp quốc gia, cấp vùng, cấp tỉnh.
Đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.
Thuộc phạm vi bí mật nhà nước.
Một số nội dung thuộc phạm vi bí mật nhà nước như trong dự thảo là quá rộng và chưa rõ.
Dễ dẫn đến khó thực hiện hoặc là dẫn đến lạm dụng khi thực hiện luật như là thông tin về việc khởi tố.
Hoạt động điều tra, truy tố, xét xử và thi hành án quy định tại điểm b khoản 3.
Sẽ xác định như thế nào khi thực hiện để không trái với hiến pháp và pháp luật về tố tụng hình sự?
Bởi nguyên tắc xét xử công khai, mặt khác ở giai đoạn khởi tố, điều tra, truy tố, xét xử có một số vụ án cần phải giữ bí mật nhà nước, chứ không phải tất cả các vụ án đều thuộc bí mật nhà nước. Như thế là chưa đảm bảo quyền tiếp cận thông tin của người dân.
Về sao chụp bí mật nhà nước, nhiều ý kiến đề nghị quy định chặt chẽ việc sao chụp tài liệu có độ mật, đề nghị thu hẹp người có thẩm quyền cho phép sao chụp. Một số ý kiến khác đề nghị quy định rõ hơn về các chủ thể ở địa phương có thẩm quyền cho phép sao chụp.
Có ý kiến đề nghị không quy định cụ thể trong luật mà giao các cơ quan tổ chức địa phương quy định.